Chủ tịch Hội đồng châu Âu EC Charles Michel vào ngày 30 tháng 5 cho biết, tại cuộc họp diễn ra ở Bruxelles, Bỉ.
Các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu EU đã nhất trí cung cấp 9 tỷ euro cho Ukraine nhằm hỗ trợ nền kinh tế nước này trong bối cảnh xảy ra xung đột.
Trong khi đó, các nhà lãnh đạo EU cũng nhất trí đưa việc loại ngân hàng lớn nhất nước Nga.
Sberbank khỏi hệ thống thanh toán quốc tế SWIFT vào gói trừng phạt thứ sáu đối với Nga.
Sau khi Moscow tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Trong ngày làm việc đầu tiên của hội nghị thượng đỉnh bất thường EU diễn ra trong 2 ngày 30, 31 tháng 5.
Các nhà lãnh đạo EU đã nhất trí về nguyên tắc cắt giảm 90% lượng dầu nhập khẩu từ Nga vào cuối năm nay.
Đồng thời giải quyết những bế tắc trong đàm phán với Hungary về gói trừng phạt được cho là nghiêm ngặt nhất của EU nhằm vào Moscow.
Hiện nay hơn 60% lượng dầu của Nga mà EU nhập khẩu được vận chuyển bằng đường biển.
Khoảng 30% còn lại là thông qua đường ống dẫn dầu Druzhba.
Theo đó, lệnh cấm vận dầu mỏ của EU nhằm vào Nga.
Sẽ ngay lập tức được áp dụng đối với lượng dầu mỏ được vận chuyển qua đường biển nói trên.